Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 8 bị cáo trong vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Bệnh viện Bạch Mai.
Theo đó, các bị cáo ở Bệnh viện Bạch Mai gồm Nguyễn Quốc Anh, nguyên giám đốc Bệnh viện Bạch Mai, Nguyễn Ngọc Hiền, nguyên phó giám đốc bệnh viện, Trịnh Thị Thuận, kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán bệnh viện, Lý Thị Ngọc Thủy, phó trưởng phòng tài chính kế toán bệnh viện.
Các bị cáo còn lại Phạm Đức Tuấn, giám đốc công ty BMS, Ngô Thị Thu Huyền, phó giám đốc công ty BMS, bị cáo Trần Lê Hoàng, nguyên thẩm định viên công ty VFS, Phan Minh Dung, nguyên tổng giám đốc VFS, cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, quá trình triển khai thực hiện đề án ký hợp đồng liên danh liên kết tại Bệnh viện Bạch Mai, ông Quốc Anh cùng các bị cáo khác đã lợi dụng chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mình, thực hiện không đúng các quy định của pháp luật.
Hậu quả được xác định là việc làm tăng chi phí điều trị, gây thiệt hại cho người bệnh hơn 10 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến kéo dài trong hai.